Vào khoảng 13 h ngày 1 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn trên đường Đặng Văn Trơn.
Gần chợ Hiệp Hòa, phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khiến cho hai quán ăn bị thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, một số người dân bất ngờ nghe thấy tiếng nổ lớn.
Trong hai quán ăn, sau đó lửa bốc cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động hai xe chữa cháy cùng với nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau 20 phút tích cực chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Nhưng toàn bộ tài sản bên trong hai quán ăn đã bị thiêu rụi.
Rất may không có thương vong, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được công an thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ.